Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ra cáo trạng truy tố đối với Đỗ Sơn Tùng, 38 tuổi.
Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai, Hà Huy Huyền, Giám đốc điều hành, Lê Hữu Trung, Giám đốc truyền thông.
Phạm Thành Lộc, Phó Giám đốc tổng hợp, Nguyễn Thành Tâm, Giám đốc kinh doanh truyền thông và Nguyễn Bảo Trân, Giám đốc kinh doanh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đỗ Sơn Tùng thành lập công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai có trụ sở tại phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, khai khống số vốn điều lệ là 200 tỷ đồng để đủ điều kiện hoạt động.
Vào tháng 11 năm 2018, Tùng nhận chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trị giá gần 3 tỷ đồng tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom.
Sau đó thuê người vẽ bản đồ phân lô rồi tự đặt tên là dự án khu dân cư Happy Town 2.
Tiếp đó Tùng yêu cầu Lộc và Trung chỉ đạo.
Nhân viên giao bán giới thiệu về dự án trên các trang mạng xã hội, tổ chức hội thảo giới thiệu khách hàng về dự án, đưa khách hàng đi xem đất.
Với thủ đoạn trên, công ty này đã bán được 84 lô đất của dự án ma, thu được hơn 16 tỷ đồng từ khách hàng.
Cũng trong năm 2019, Tùng đã mua nhiều lô đất có nguồn gốc trồng cây lâu năm tại huyện Trảng Bom.
Rồi thuê người vẽ bản đồ phân lô, đặt tên là dự án, giao bán, giới thiệu, bán đất nền nhằm chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Cơ quan điều tra xác định Tùng đã bán hơn 500 nền đất với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Ngoài ra, để có tiền hoạt động công ty, Tùng đã thế chấp 10 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của 10 thửa đất nêu trên cho tiệm cầm đồ.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định các bị can Huyền, Trung, Lộc, Tâm và Trân đã tham gia vào quá trình làm hợp đồng mua bán đất dự án ma.
Sau mỗi lần ký hợp đồng, các đối tượng sẽ được nhận tiền hoa hồng từ công ty.
Giấu ma túy vào gốc cây nhưng thủ đoạn của đối tượng cũng không qua mắt được lực lượng chức năng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Thái Văn Dũng, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa mua 200 g ma túy đá của một đối tượng không rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng để về sử dụng và bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về lại thành phố Buôn Ma Thuột, do sợ bị phát hiện nên Dũng đã giấu số ma túy trên vào một gốc cây ở quán nước tại xã Krông Búc, huyện Krông Pắc, rồi tiếp tục đi xe về thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang, thu giữ trong xe một bịch ma túy mà Dũng đã mua để sử dụng trước đó.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai báo nơi cất giấu số ma túy đá trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Ẩn, 28 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây chết người.
Trước đó vào khuya ngày 22 tháng 10, Ẩn điều khiển xe tải mang biển số 60C 24522 lưu thông trên đường Mỹ Xuân, Hòa Bình theo hướng quốc lộ 51 đến sông Xoài.
Khi đến địa bàn ấp Cầu Ri, xã Sông Xoài thì xảy ra tai nạn giao thông với xe mô tô do một thanh niên 34 tuổi trú tại thị xã Phú Mỹ điều khiển. Hậu quả làm người điều khiển xe mô tô tử vong ngay tại hiện trường.
Sau khi xảy ra tai nạn, Ẩn điều khiển xe ô tô rời khỏi hiện trường bỏ trốn.
Vào cuộc điều tra, ngày 24 tháng 10, Công an thị xã Phú Mỹ đã xác định được Ẩn là người điều khiển chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn trên.
Thưa quý vị và các đồng chí, để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng công an đã chủ động xây dựng những phương án bảo đảm an ninh trật tự phù hợp với từng địa bàn và tình hình cụ thể của tình hình dịch bệnh.
Từ đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất sự lây lan do dịch bệnh COVID-19 gây ra, góp phần thực hiện hiệu quả mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Xuất hiện ca F0 từ ngày 1 tháng 11, đến thời điểm hiện tại, phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên có 9 ca F0 trong cộng đồng.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm đầu tiên trong cộng đồng, Công an phường đã tham mưu cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 phường Trung Thành.
Tổ chức triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng nhanh chóng truy vết, khoanh vùng và cách ly theo quy định.
Đến hết ngày 11 tháng 11 năm 2021, phường Trung Thành có 9 trong số 21 khu vực phong tỏa đã được dỡ bỏ, tiếp tục duy trì 9 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành truy vết 124 trường hợp F1, 626 trường hợp F2 và đưa 124 người đi cách ly tập trung.
Từ cái truy vết thì chúng tôi đánh giá được cái khu vực bị ảnh hưởng.
Và có khả năng mà sẽ lây lan ra cộng đồng thì chúng tôi khoanh vùng và phong tỏa đúng trúng và nhỏ gọn theo cái tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Trước những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Công an tỉnh đã chủ động có những phương án ứng phó linh hoạt, phù hợp.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý những trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia truy vết, khoanh vùng.
Tham gia lực lượng liên ngành kiểm soát, hỗ trợ người dân phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cơ sở cách ly tập trung tại trường Cao đẳng Công nghiệp Thái Nguyên hiện có trên 400 người đang được cách ly.
Để giữ vững an ninh, an toàn khu vực này, Công an xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên và các lực lượng chức năng.
Đã bố trí quân số đảm bảo 24 trên 24 giờ, nội bất xuất, ngoại bất nhập, không để phát sinh những tình huống phức tạp xảy ra.
Lực lượng của công an và lực lượng dân quân.
Duy trì từ ngày 3 tháng 5 đến nay là thường xuyên chốt đảm bảo tuần tra kiểm soát, đôn đốc, nhắc nhở các công dân.
Hiện tại toàn tỉnh Thái Nguyên có khoảng 2.200 trường hợp F1 đang được cách ly tập trung.
Lực lượng công an đã phân công trên 1.100 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu cách ly tập trung và cơ sở y tế.
Qua ghi nhận tại các khu vực phong tỏa, cơ sở cách ly và điểm hỗ trợ nhân dân phòng chống dịch COVID-19 cho thấy.
Hoạt động kiểm soát, phòng chống dịch bệnh.
Đã có sự thích ứng linh hoạt, vừa đảm bảo đúng các quy định, vừa tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động giao thương.
Cung cấp hàng hóa thiết yếu, phục vụ đời sống dân sinh và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa sáng ngày 15 tháng 11 đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Chí Doãn.
Tuổi, trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Chí Doãn đã lập sử dụng hai tài khoản mạng xã hội Facebook của mình là.
Văn Khánh và Ba Cho đã đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh do mình soạn thảo, cắt ghép hoặc là sưu tầm chia sẻ từ bạn bè trên Facebook.
Thể hiện quan điểm chống nhà nước với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng.
Chính quyền nhân dân, bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử phạt một cách nghiêm minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Doãn đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi phạm tội của mình, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Trong khi đó, thì sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục đưa bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương.
Và ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các bị cáo trong vụ án hoán đổi đất vàng ra xét xử.
Bị hại của vụ án là Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm và 27 cá nhân tổ chức được xác định là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Đây là lần thứ hai Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sau phiên tòa xử đầu tiên vào tháng 3 năm 2021.
Tại phiên tòa đầu, sau nhiều ngày xét xử, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung 8 nội dung.
Tuy nhiên, sau đó Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có văn bản kết luận không cần phải điều tra bổ sung 8 nội dung như yêu cầu của.
Theo cáo trạng vào năm 2008, bà Dương Thị Bạch Diệp đã bàn bạc và thống nhất với ông Vi Nhật Tảo, giám đốc Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Hoán đổi tài sản của công ty này ở số 57 Cao Thắng, quận 3 với tài sản 185 Hai Bà Trưng, quận 3, trụ sở trung tâm ca nhạc nhẹ.
Bà Diệp đã cung cấp hồ sơ gian dối rằng tài sản chưa thế chấp, trong khi tài sản này đang được thế chấp vay tám.

Sau khi hoán đổi, bà Diệp tiếp tục dùng tài sản 185 Hai Bà Trưng thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam, chiếm đoạt của nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong vụ việc này, bà Diệp đã gặp trực tiếp ông Nguyễn Thành Tài đề nghị trình bày phương án hoán đổi.
Ông Tài gặp Chủ tịch Ubnd tp Hcm lúc đó xin ý kiến.
Chủ tịch thành phố sau đó đã chấp thuận cho thực hiện việc hoán đổi nhưng phải thông qua Sở Tài chính, Ban chỉ đạo 09 đề xuất.
Ông Tài đã chỉ đạo các cơ quan liên quan thực hiện việc này.
Sau khi thống nhất việc hoán đổi, công ty Diệp Bạch Dương nhận mặt bằng 185 Hai Bà Trưng và giấy tờ liên quan.
Nhưng bà Diệp không bàn giao giấy tờ nhà đất tại số 57 Cao Thắng cho trung tâm ca nhạc nhẹ.
Vụ án này, bà Diệp bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài và 8 bị cáo nguyên là cán bộ các sở ngành thuộc Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời gian dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh.
Sinh năm 1992, trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an Nghệ An cũng như công an Hà Tĩnh, công an của tỉnh giáp biên với Lào thì cũng đặc biệt quan tâm.
Điều tra ma túy ở cái khu vực giáp ranh biên giới.
Đồng một để mà xác định các cái đường dây, các cái tuyến đường trọng điểm mà các đối tượng thường xuyên vận chuyển ma túy.
Từ tháng 6 của năm 2021 trở lại đây thì đối tượng có tần suất hoạt động ra vào qua lại giữa hai tỉnh.
Nghệ An, Hà Tĩnh rất là nhiều và xuất hiện tại các cái khu vực trọng điểm về ma túy, các cái tuyến đường vận chuyển ma túy.
Như ở trên khu vực cửa khẩu Thanh Thủy, Thanh Chương.
Rồi tuyến đường 7 của Nghệ An cũng như khu vực Hương Sơn, Cầu Đèo, Hà Tĩnh.
Đơn vị đã xác lập chuyên án và quyết tâm triệt phá, bắt các đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Tại quốc lộ 8A, đoạn đi qua địa phận thôn Hà Chùa, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh, Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang Trần Nguyễn Hồng Lĩnh khi đang vận chuyển 12 bánh heroin bằng xe máy.
Từ khu vực biên giới thuộc xã Kim Sơn 1 về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Để tiếp tục vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Thủ đoạn các đối tượng thì riêng đặc trưng thì nó vẫn là một cái điểm chung nhất.
Đó là rất kín kẽ và tinh vi để phòng chống bất cứ sự theo dõi nào của cơ quan chức năng.
Các đối tượng này hoạt động có tính chất liên tỉnh.
Cho nên cái việc đeo bám.
Đối tượng tổ chức theo dõi để mà đảm bảo cho đúng thời điểm.
Đúng thời điểm lựa chọn để bắt giữ, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cũng như là đảm bảo được là cái chứng cứ để truy tố xử lý đối tượng pháp luật.
Thì đây luôn luôn là những cái vấn đề mà khó khăn mà muốn thành công thì lực lượng cảnh sát ma túy phải vượt qua.
Việc bắt giữ đối tượng là mắt xích quan trọng để mở rộng chuyên án.
Trần Nguyễn Hồng Lĩnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội ma túy, mới ra tù năm 2000.
2020, hiện không có nghề nghiệp ổn định.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lĩnh khai nhận số ma túy này là của một đối tượng người Đài Loan chưa rõ lai lịch.
Thuê Lĩnh vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh với giá 100 triệu đồng.
Chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Còn tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Thái Văn Dũng.
Trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Mua 200 g ma túy đá của một đối tượng không rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng.
Về để sử dụng và bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về thành phố Buôn Ma Thuột, do sợ bị phát hiện.
Nên Dũng đã giấu số ma túy trên vào gốc cây ở một quán nước tại xã Crong Búc.
Huyện Crong Park rồi tiếp tục đi xe về thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ trong xe một bịch ma túy mà Dũng đã mua để sử dụng trước đó.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai báo nơi cất giấu số ma túy đá trên.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực chợ Cái Tre.
Ở xã Tân Thiềng, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Chợ Lách triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 25 đối tượng cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã tạm giữ hai con gà.
Điện thoại di động, 83 xe mô tô cùng với số tiền trên 90 triệu đồng.
Và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, phạm tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi.
Trú tại phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, đã phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn sử dụng hai tài khoản.
Facebook đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh tự soạn thảo, cắt ghép hoặc siêu tầm.
Chia sẻ từ bạn bè với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận.
Quần chúng nhân dân, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử phạt nghiêm minh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được công an huyện Sông Mã.
Tỉnh Sơn La thu giữ khi bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên sinh năm 1976, trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1978, trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật liên quan.
Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy, thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Hiện nay đã xuất hiện nhiều loại ma túy mới dưới nhiều dạng thức khác nhau, rất khó phát hiện.
Và thực tế này đang đặt ra rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh và phòng ngừa.
Tại huyện biên giới Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh.
Chưa lúc nào lực lượng công an chủ quan lơ là, các anh luôn chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho đối tượng thanh thiếu niên trước hiểm họa này.
Các loại ma túy mới tác hại ra.

Bằng những bài giảng trực quan như thế này, Công an huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Đã giúp các em học sinh trên địa bàn nhận biết và những biện pháp phòng chống các loại ma túy.
Qua đó tác động tích cực đến nhận thức của các em, góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với tệ nạn ma túy ngay trong học đường.
Khi được các chú công an nói chuyện và giới thiệu thì bọn em cũng đã biết thêm được nhiều loại ma túy mới.
Bọn em sẽ đề phòng hơn về những cuộc đi chơi.
Có những bạn bè và cảnh giác cao đối với những người lạ đưa cho những món đồ mà mình không biết.
Vấn đề học sinh sử dụng ma túy thì cũng chưa phải là vấn đề nổi cộm.
Tuy nhiên trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và về nhận thức thì các em cũng đã nhận diện được những các loại ma túy phổ biến thường gặp.
Thì.
Thứ hai là cũng đã nắm bắt được những tác hại của ma túy ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh.
Và cũng đã nhận diện được những hình thức mà các đối tượng xấu thường lôi kéo.
Không chỉ tuyên truyền tại trường học, công an huyện Bình Liêu còn tới tận khu dân cư, các hộ gia đình để tuyên truyền.
Anh ở đội điều tra công an huyện Bình Liêu, hôm nay anh đến gia đình anh tuyên truyền với gia đình với em.
Về cái tác hại của tệ nạn ma túy và cách phòng chống tệ nạn ma túy.
Đây, bọn anh phát cho em những cái hình ảnh đấy.
Em nhìn những hình ảnh này mà em thấy bạn bè rủ rê lôi kéo thì tuyệt đối là em không được sử dụng hay là hiếu kỳ.
Bọn em là thanh thiếu niên, nhiều khi bọn em cũng tò mò.
Được các anh công an đến tận nhà tuyên truyền phòng chống ma túy như thế này thì em cũng cố gắng ghi nhớ và có những cái để phòng tránh.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an huyện Bình Liêu đã triển khai tăng.
Cường tuyên truyền về phòng chống ma túy trên 1.750 lượt thanh thiếu niên.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và lực lượng công an.
Trên địa bàn huyện Bình Liêu đến nay không có thanh niên nghiện ma túy.
Quan trọng là các em phải nắm biết được là ma túy nó tồn tại ở dạng nào, các loại hình ma túy.
Và cái nguy cơ của ma túy nó ảnh hưởng đến sức khỏe của các em như thế nào.
Thì cái đấy là cái chúng tôi phải tập trung vào tuyên truyền để các em nhận thức.
Đấy, để và phát hiện.
Những cái bạn nào hoặc là những trường hợp nào trên địa bàn mà có cái hành vi về sử dụng ma túy này.
Hoặc là tàng trữ mua bán trái phép ma túy thì để tố giác cho nhà trường.
Hoặc cho lực lượng công an chúng tôi để từ đấy chúng tôi phát hiện và tôi ngăn chặn.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Với 97% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức và trách nhiệm cộng đồng của thanh thiếu niên.
Trong ngăn chặn, phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Sẽ là một bước đi hiệu quả trong xây dựng địa bàn Bình Liêu an toàn, nói không với ma túy.
Ngày 15 tháng 11, thành phố Cần Thơ ghi nhận 233 ca nhiễm mới COVID-19.
Nâng tổng số lên 12.748 ca.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch, thành phố đang tăng cường kiểm tra.
Xử lý những trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ 3 phòng chống dịch Covid 19.
Theo quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê hoạt động có điều kiện, trong đó hạn chế một số hoạt động.
Tiến hành kiểm tra việc tuân thủ các quy định, hướng dẫn việc cam kết hoạt động kinh doanh.
Đảm bảo phòng chống dịch Covid 19 trong tình hình mới tại các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, ngành chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm.
Trong đó vi phạm phổ biến nhất là từ ý thức của người tham gia sử dụng các dịch vụ ngoài cộng đồng.
Khách hàng ăn uống không giữ khoảng cách an toàn. Kế đó là việc có tạo mã QR tại các điểm buôn bán.
Cung cấp các dịch vụ nhưng lại không có hướng dẫn, yêu cầu khách kiểm tra.
Một số khách cũng không có ý thức tự kiểm tra.
Thời gian qua, Cần Thơ đã kiểm tra hơn 135 doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh ăn uống.
Lập biên bản nhắc nhở xử phạt hơn 103 đơn vị, có cơ sở bị phạt hơn 37 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Dương Quốc Hào.
Tuổi trú tại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục làm rõ tội đánh bạc sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 5 năm 2018, Hào cùng 5 đối tượng khác đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi bài cào liêng tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch thì bị công an bắt.
Vụ việc sau đó, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng lúc tại ngoại, Hào đã nhanh chân bỏ trốn khỏi địa phương nên bị truy nã toàn quốc về tội đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành bắt giữ Hào ở xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Sau khi xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông trong 3 ngày liên tiếp trên quốc lộ 1A khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã có văn bản kiến nghị cơ quan chức năng.
Sớm có các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Theo văn bản này, do việc khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường quốc lộ 1A qua thị xã Đông Hòa.
Chưa được thực hiện triệt để, dẫn đến bong tróc sụt lún dày đặc, tạo ra nhiều hố sâu.
Nên chỉ trong vòng 3 ngày đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe máy.
Khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị Cục Quản lý Đường bộ 3.
Thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa, khắc phục hư hỏng.
Trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã Đông Hòa, đồng thời có giải pháp cảnh báo hiểm họa.
Tại những vị trí hư hỏng nhưng chưa kịp sửa chữa để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa còn đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị.
Lắp đặt hệ thống giao thông tại km 1342+100 trên quốc lộ 1A là ngã tư giao nhau với quốc lộ 29.
Ở phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa. Đây là khu vực có mật độ phương tiện giao thông lớn, thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.